Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã mở cửa đón khách tham quan miễn phí tất cả các điểm du lịch trên địa bàn thành phố.
Du khách sẽ được tham quan miễn phí tại các điểm di tích do nhà nước quản lý trong phố cổ như chùa Cầu, chùa Ông, các bảo tàng.
Ngoài ra, ở các điểm du lịch khác như làng gốm Thanh Hà, làng rau Trà Quế, rừng dừa nước Cẩm Thanh cũng sẽ được mở cửa tự do cho du khách tham quan du lịch.
Tuy nhiên, các hoạt động văn hóa, vui chơi, giải trí vẫn chưa được tổ chức nhằm đảm bảo an toàn cho du khách trong mùa dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương đã ban hành văn bản về việc tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó, cho phép các khu di tích, danh lam thắng cảnh trên địa bàn tỉnh được hoạt động trở lại từ ngày 1 tháng 5.
Ban quản lý các khu di tích phải trang bị phòng hộ cho nhân viên, đo thân nhiệt cho khách, bố trí đầy đủ trang thiết bị để rửa tay sát khuẩn tại cơ sở và đảm bảo giãn cách khi tiếp xúc, yêu cầu không tập trung quá 30 người tại nơi công cộng.
Tại Khánh Hòa, Ủy ban nhân dân tỉnh đã đồng ý cho khu di tích Tháp Bà Ponagar và danh thắng Hòn Chồng, thành phố Nha Trang hoạt động đón khách tham quan trở lại.
Để bảo đảm an toàn, khách đến tham quan được yêu cầu đeo khẩu trang, đo thân nhiệt, sử dụng dung dịch sát khuẩn, hạn chế số lượng người vào bên trong các điện thờ.
Ở khu vực tham quan, thực hiện nghiêm việc không tập trung quá 20 người.